Trở lại với tình hình tại nước Pháp, Thủ tướng Bernard Cazeneuve cho biết chính phủ Pháp sẽ đề xuất kéo dài tình trạng khẩn cấp tới ngày 15 tháng 7 năm sau.
Để bảo đảm an ninh cho cuộc bầu cử tổng thống và quốc hội diễn ra vào mùa xuân tới.
Để có hiệu lực, quyết định này cần phải được Hạ viện và Thượng viện Pháp thông qua.
Kể từ khi xảy ra hàng loạt các vụ tấn công khủng bố tại Paris khiến 130 người thiệt mạng.
Chính phủ do Đảng Xã hội đứng đầu đã áp đặt tình trạng khẩn cấp.
Trong đó có tăng cường quyền hạn để cảnh sát được phép khám xét và bắt giữ các đối tượng tình nghi.
Hiện nước này vẫn duy trì tình trạng khẩn cấp.
Trong suốt năm qua, các nhà chức trách Pháp đã tiến hành hơn 4.000 vụ khám xét hành chính.
Thẩm vấn 500 người, tống giam khoảng 430 đối tượng và quản thúc tại gia 95 nghi can khủng bố.
Các cuộc khám xét cũng giúp phát hiện gần 600 vũ khí các loại.